Mua bán, vận chuyển chất nổ, chất cháy, các loại pháo, không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán. Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt chúc Tết các đồng chí cán bộ cấp cao của lực lượng Công an nhân dân nghỉ hưu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự buổi gặp mặt có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt, cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã báo cáo kết quả công tác công an năm hai nghìn.
Trong năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các ban, bộ ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ hiệu quả của các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện quyết tâm chính trị rất cao, nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt, trách nhiệm với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác đã đề ra và đạt được những kết quả thành tích rất quan trọng, toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, tạo dấu ấn nổi bật trong năm hai nghìn hai mươi.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước, cấp ủy chính quyền địa phương những giải pháp cơ bản, chiến lược về bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo vệ lợi ích, an ninh quốc gia, phục vụ tích cực các hoạt động đối ngoại, nhiệm vụ phát triển kinh tế, ổn định xã hội.
Công an các địa phương trên cả nước đã phát hiện, đấu tranh xử lý nhiều chuyên án, vụ án quan trọng, chủ động nắm chắc tình hình, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động khủng bố phá hoại của các tổ chức phản động lưu vong, giải quyết ổn định, tạo sự chuyển biến rõ nét nhiều điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Năm 2020, tội phạm về trật tự xã hội giảm 6,8% so với cùng kỳ năm 2019. Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, số vụ cháy giảm 24.
Các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều được điều tra làm rõ, trong đó chấn áp mạnh và đẩy lùi tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Công tác điều tra khám phá xử lý tội phạm đạt kết quả cao hơn, tỷ lệ khám phá án đạt 83,50%, cao hơn 8,5% so với chỉ tiêu đề ra.
Công an các đơn vị địa phương đã quyết liệt thực hiện và cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu công tác năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, những thành tích của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp quan trọng không thể thiếu của các tướng lĩnh sĩ quan cấp cao công an nhân dân qua các thời kỳ.
Mặc dù đã nghỉ hưu, song các đồng chí vẫn tâm huyết với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.

Khẩn trương, nghiêm túc triển khai các mặt công tác, các phương án đảm bảo an ninh trật tự với quyết tâm cao nhất thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng và Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ về phối hợp giữa Bộ Quốc phòng và Bộ Công an năm 2020.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đại diện các đơn vị của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an, Bộ Chỉ huy Quân sự và Công an các địa phương.
Năm 2020, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, trực tiếp là Quân ủy Trung ương và Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Cùng sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền các cấp, sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng quân đội và công an đã quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả Nghị định số 03 của Chính phủ.
Phối hợp tham mưu với Đảng, Nhà nước xử lý kịp thời các tình huống về quốc phòng an ninh, không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị, đối ngoại quan trọng của đất nước, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Quốc phòng và Bộ Công an nhất trí xác định.
Năm 2021, hai lực lượng quân đội và công an phải luôn đoàn kết, gắn bó chặt chẽ, phối hợp đấu tranh, ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước và chế độ, bảo vệ nhân dân, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và chủ quyền lãnh thổ của Tổ quốc.
Đặc biệt là bảo vệ thành công và an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, phát huy vai trò xung kích, nòng cốt trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19 và phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Hai lực lượng cần tăng cường phối hợp trong việc thực hiện các đề án, phương án, chuyên án và kế hoạch nghiệp vụ tại các hướng, địa bàn trọng điểm.
Xây dựng đề án bảo đảm an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Đặc biệt là phối hợp chặt chẽ trong công tác bảo vệ an ninh mạng, an ninh thông tin, truyền thông.
Thưa quý vị, sau thời gian hoàn thành rất nhiều công việc chuẩn bị, các điều kiện đảm bảo triển khai việc cấp căn cước công dân trên toàn quốc.
Ngay từ những ngày đầu năm 2021, công an các địa phương đã đồng loạt tổ chức ra quân mở đợt cao điểm triển khai cấp thẻ.
Căn cước công dân. Điều đặc biệt là việc triển khai cấp thẻ căn cước công dân trong đợt cao điểm này sẽ được tổ chức theo hình thức lưu động đến tận địa bàn xã, phường, thị trấn.
Tại xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, một tổ lưu động cấp căn cước công dân đã triển khai hệ thống máy móc, thiết bị, tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho công dân trên địa bàn.
Thời gian cho việc hoàn thành một thủ tục cấp căn cước công dân chỉ mất từ 5 đến 7 phút.
Trong giai đoạn này sẽ tiến hành thu nhận vân tay lăn, chụp ảnh và nhận dạng, kiểm tra đối chiếu thông tin.
Và tới đây, căn cước công dân được cấp là căn cước công dân có gắn chip điện tử với nhiều tính ưu việt đã được người dân đánh giá rất cao.
Về mặt tiện lợi của người dân thì nó có thích hợp cho 30 loại giấy tờ mà để phục vụ cho công dân liên hệ nó thuận tiện, không cần phải mang nhiều giấy tờ như bây giờ.
Và cái việc mà tổ chức lưu động cho công của.
Công an huyện Đông Anh làm cho công dân thì nó giảm cho cái việc đi lại của nhân dân và giảm cái thủ tục hành chính.
Công dân trên địa bàn huyện là số lượng là cũng là 120.746 công dân phải cấp.
Với cái thời gian từ mùng 1 tháng 1 năm 2021 đến mùng 1 tháng 7 năm 2021.
Công an huyện Đông Anh là tổ chức 3 cái tổ cấp căn cước.
Trong đó là có hai tổ lưu động là cấp.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Tại các trụ sở cơ quan doanh nghiệp và trường học.
Công an huyện cũng đã tổ chức cho cán bộ được tập huấn.
Tập huấn việc thực hiện cấp.
Và làm sao thực hiện thuận lợi nhất.
Để nhân dân không phải đi lại nhiều và khó khăn vướng mắc.
Trong việc được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Hiện công an thành phố Hà Nội đã thành lập các tổ lưu động.
Triển khai cấp căn cước công dân trên toàn thành phố.
tại các cơ quan tổ chức doanh nghiệp các trường hành chức điện tử
Trường học và tại các địa bàn dân cư.
Theo đó, các tổ lưu động sẽ thực hiện việc cấp căn cước công dân.
Vào tất cả các ngày trong tuần.
Trong và ngoài giờ hành chính.
Quyết tâm hoàn thành mục tiêu Hà Nội đặt ra.
Là cấp 2,5 triệu căn cước công dân.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đối tượng được ưu tiên đầu tiên.
Là các cháu đến độ tuổi cấp căn cước công dân.
Đang học tại các trường trung học cơ sở.
Cái thứ hai là cái đối tượng chúng tôi cần phải.
Cấp là các cơ quan xí nghiệp.
Và đặc biệt.
Đối với cả các khu chung cư cao tầng.
Và tổ dân phố.
Chúng tôi giao cho công an quận huyện.
Sẽ sắp xếp đặt lịch làm việc.
Với ban quản lý tòa nhà.
Để chúng tôi cấp.
Thời gian là từ 7 giờ đến 11 giờ.
Để phục vụ công dân.
Nhiều địa phương trên cả nước.
Cũng đã tiến hành mở đợt cao điểm.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Từ ngày 1 tháng 1.
Trong đó bố trí mỗi đơn vị cấp huyện.
Và phòng quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội của địa phương.
Sẽ có ít nhất hai tổ.
Thực hiện việc thu nhận thông tin lưu động.
Để cấp căn cước công dân.
Mỗi tổ lưu động sẽ có ít nhất 3 đồng chí.
Thực hiện thu nhận vân tay.
Chụp ảnh và kiểm tra đối chiếu thông tin.
Cập nhật dữ liệu vào hệ thống phần mềm.
Cấp căn cước công dân.
Khi có thiết bị rồi.
Thì công an các địa phương cũng tiến hành.
Là cấp cái.
Cấp căn cước lưu động.
Theo cái sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Thì cái giai đoạn.
Mà từ ngày 1 tháng 1.
Đến ngày 30 tháng 6 là giai đoạn cấp lưu động.
Từ ngày 1 tháng 7 2020.
Thì tùy theo cái chức năng.
Là cái đơn vị rồi công an.
Các quyện, thành phố.
Thì tổ chức cấp chứng minh.
Cố định tại đơn vị.
Và khi cấp lưu động.
Thì khi có sự cần thiết.
Ở các cái vùng sâu.
các cấp lưu động
Việc cấp căn cước công dân.
Bao gồm cả trường hợp.
Có đăng ký thường trú.
Và tạm trú trên địa bàn.
Người dân sẽ không phải.
Về tận địa phương.
Nơi đăng ký thường trú.
Làm căn cước công dân.
Giảm thời gian đi lại.
Và thủ tục hành chính.
Vâng, thưa quý vị.
Bằng hình thức lưu động.
Và thực hiện cuốn chiếu.
Dứt điểm theo từng địa bàn.
Việc thu nhận hồ sơ.
Cấp căn cước công dân.
Đã được triển khai đồng bộ.
Cách làm này.
Cũng mang lại sự thuận lợi.
Cho người dân.
Giảm thời gian di chuyển.
Điều này chính là cơ sở.
Để hướng tới mục tiêu.
Bộ Công an đặt ra.
Đó là sẽ cấp được.
Triệu thẻ căn cước công dân.
Trên phạm vi toàn quốc.
Trước ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Căn cước công dân mẫu mới.
Là căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử.
Thái Nguyên là địa phương.
Chuyển đổi đồng bộ.
Từ chứng minh nhân dân.
Sang thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip.
Từ nhiều tháng qua.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhất là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ.
Về căn cước công dân mẫu mới.
Tôi thấy là.
Thay chứng minh nhân dân.
Bằng thẻ căn cước công dân.
Thì thấy nó rất hợp lý.
Nó đỡ về cái giấy tờ nhiều.
Cho người dân.
Ví dụ như là.
Mình đi ngân hàng.
Hay là mình đi giao dịch.
Với các cơ quan thuế.
Hay gì đó.
Thì một cái giấy tờ.
Nó sẽ xuyên suốt.
Kể bảo hiểm xã hội nữa.
Thì nó xuyên suốt.
Người ta có dễ dàng.
Người ta kiểm tra hơn.
Mình cũng dễ dàng.
Mình chứng minh hơn.
Thực hiện cái thông tin điện tử hóa.
Cũng như giảm thiểu.
Thủ tục cải cách hành chính.
cũng như giảm thiểu
Các thủ tục hành chính cho công dân.
Thì khi cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư được xây dựng xong.
Thì sẽ chia sẻ.
Cái thông tin.
Về dân cư.
Sang cái dự án cơ sở.
Cấp của quản lý căn cước công dân.
Người dân sẽ không phải.
Cái tờ khai.
Về thực hiện.
Để cấp căn cước công dân.
Đây là một cái.
Cải cách hành chính rất lớn.
Rất thuận tiện cho công dân.
Mức độ bảo mật.
Của thẻ căn cước công dân.
Gắn chip điện tử.
Được đánh giá.
Có tính bảo mật cao hơn.
So với các mẫu thẻ căn cước công dân.
Thông tin cá nhân lưu trên chip.
Là không thể thay đổi.
Không thể giả mạo.
Trong thẻ căn cước công dân mới.
Bổ sung mã QR code.
Phục vụ tích hợp thông tin.
Cái tính ưu việt.
Của cái thẻ căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử.
Là phục vụ.
Cái vấn đề chính phủ điện tử.
Để hướng tới chính phủ số.
Và nền kinh tế số.
Chính vì vậy.
Bộ Công an cũng đã sử dụng.
Những các cái tính ưu việt.
Tối ưu nhất.
Để đưa vào cái thẻ căn cước công dân này.
Một là cái vấn đề.
Khả năng tích hợp.
Hai là về cái dung lượng bộ nhớ.
Ba là độ bền.
Và bốn là về vấn đề bảo mật.
Và năm là.
Tôi cho rằng rất là đẹp.
Hiện Bộ Công an đã hoàn thành.
Cơ bản giai đoạn 1.
Cho dự án sản xuất.
Và quản lý căn cước công dân.
Mục tiêu từ nay.
Đến trước ngày 1 tháng 7.
Sẽ cấp cơ bản.
Cho công dân.
Đến độ tuổi trên toàn quốc.
Với khối lượng khoảng 50 triệu thẻ.
Căn cước công dân.
Đây là nhiệm vụ rất khó khăn.
Vì vậy, Bộ Công an đã chỉ đạo.
Công an các địa phương.
Xác định là một chiến dịch.
Với quyết tâm chính trị cao nhất.
Để tổ chức thực hiện.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Chúng ta đã chuẩn bị đầy đủ.
Các nội dung.
Để phục vụ cấp.
Căn cước công dân.
Theo mẫu mới.
Có gắn chip điện tử.
Và mã QR code.
Đồng thời đã triển khai.
Các thiết bị đến cấp tỉnh.
Từ kết quả xây dựng cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chúng ta đã có những cải cách quan trọng.
Nhất là đơn giản hóa.
Thủ tục cấp căn cước cho công dân.
Theo đó thì công dân không phải kê khai.
Bất cứ thông tin nào.
Khi đi làm căn cước.
Chỉ cần làm thủ tục lấy vân tay lăn.
Và chụp ảnh các thông tin cơ bản.
Đã được thu thập chính xác.
Tại giai đoạn 1.
Tuy nhiên thì công việc phía trước.
Của dự án còn rất lớn.
Đòi hỏi toàn lực lượng công an.
Phải tiếp tục quyết tâm.
Nỗ lực hơn nữa.
Để có thể hoàn thành được mục tiêu đề ra.
Phấn đấu đến ngày 26 tháng 2.
Bấm nút khai trương hệ thống cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hoàn thành toàn bộ.
Hai dự án trước ngày 1 tháng 7.
Dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Là một dự án về công nghệ thông tin lớn.
Khối lượng công việc còn rất nhiều.
Vì vậy, để đảm bảo tiến độ.
Trước mắt, công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Sẽ được triển khai theo nguyên tắc hiện đại.
Đồng bộ, bảo mật cao.
Và chống lãng phí.
Qua đó góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Chuyển đổi số.